Liên quan đến vụ cháy khiến 6 người tử vong tại thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã thông tin.
Ngay sau sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai yêu cầu công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Trong ngày 22 tháng 12, cùng với tiếp tục khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Đồng Nai đã triệu tập chủ thầu Cao Văn Toàn.
tuổi, quê Bình Thuận để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Toàn khai nhận chiều ngày 21 tháng 12, khi việc sửa chữa trần nhà gần xong.
Thì Toàn ra ngoài mua vật tư, một lúc sau nhận được tin chạy về địa điểm trên thì ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội.
Một nạn nhân còn sống được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai trong tối ngày 21 tháng 12.
Đến nay, nạn nhân này đang trong tình trạng hôn mê, thở máy và hiện tượng rất xấu.
Lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu đã xác định do nhóm thợ đang hàn điện.
Thì tia lửa điện máy hàn bất ngờ bén sang những vật liệu dễ cháy.
Sau đó lan sang làm nổ máy lạnh khiến 7 nạn nhân thương vong.